Hiện đối tượng Trần Thanh Hiếu, 23 tuổi, thường trú tại địa phương, đang cầm dao nhọn và gậy ba chắc kim loại uy hiếp người đi đường tại khu phố 4.
Công an phường đã cử tổ công tác gồm hai đồng chí cảnh sát thuộc tổ trật tự hình sự của phường, trong đó có thượng úy Lê Mạnh Linh và hai bảo vệ dân phố đến giải quyết vụ việc.
Tổ công tác đã vận động thuyết phục đối tượng Hiếu bỏ hung khí xuống, nhưng Hiếu không chấp hành mà tiếp tục hung hăng uy hiếp người dân.
Do sợ tính mạng của người dân không được bảo toàn, Thượng úy Linh đã áp sát khống chế bắt giữ nhưng bất ngờ bị đối tượng dùng dao đâm thẳng vào vùng ngực đồng chí Linh.
Tổ công tác tiếp tục xông tới khống chế và chi hô quần chúng cùng hỗ trợ bắt gọn đối tượng Hiếu và tước con dao đối tượng cầm trên tay.
Thượng úy Lê Mạnh Linh được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Đồng Nai với vết đâm nguy hiểm bên ngực trái.
Được sự tận tình cứu chữa của các y bác sĩ nên đồng chí Linh đã qua cơn nguy kịch.
Là cán bộ công an có quen biết rất nhiều người nên có thể chạy giảm án.
Nguyễn Kiên Trung sinh năm 1985, trú tại phường Bến Thủy, thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, đã lừa đảo chiếm đoạt với tổng số tiền là hơn 250 triệu đồng của bị hại.
Công an tp Vinh đã bắt giữ Nguyễn Kiên Trung để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vào khoảng 6 giờ ngày 14 tháng 5, qua các thông tin nghiệp vụ, các trinh sát xác định Nguyễn Kiên Trung hẹn gặp một người phụ nữ tại quán cà phê ở đường Quang Trung, thành phố Vinh.
Để tiếp tục yêu cầu người phụ nữ này chuyển thêm một lượng tiền mặt để lo việc chạy án cho người thân.
Đến 7 giờ 30 phút cùng ngày, khi Trung đang nhận số tiền 25 triệu đồng từ người phụ nữ trên.
Thì bị công an tp Vinh phát hiện bắt quả tang và thu giữ toàn bộ số tiền trên cùng một số điện thoại và một xe ô tô.
Tại cơ quan điều tra, Trung đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội, đồng thời khai nhận tổng số tiền đã chiếm đoạt là hơn 250 triệu đồng.
Khi biết người phụ nữ trên có người thân đang bị công an tp Vinh khởi tố tạm giam về tội tàng trữ trái phép.
Chất ma túy, Trung đã hứa hẹn sẽ chạy để được tại ngoại và giảm án khi đưa ra xét xử.
Một nhóm gồm bốn đối tượng có hành vi cướp tài sản, giữ người trái pháp luật và tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Nam Định khởi tố và bắt tạm giam.
Bốn đối tượng bị khởi tố gồm Vũ Văn Kết, Nguyễn Duy Khánh, Nguyễn Thành Nam và Bùi Quốc Việt.
Trước đó vào ngày 30 tháng 4, sau khi nhận lời của chị Bùi Thị Lệ qua khu nhà trọ của Vũ Văn Kết.
Tại xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản để lấy hộ túi đồ cá nhân.
Anh Đào Trường Giang trú tại phường Đại Yên, thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Đã bị nhóm của Vũ Văn Kết giam giữ không cho ra ngoài.
Đồng thời còn bị nhóm đối tượng này đánh và ép phải đưa cho bọn chúng số tiền là gần 6 triệu đồng.
Với lý do trước đây chị Lệ nợ tiền của chúng.
Ngoài ra, cơ quan điều tra còn thu giữ tại chỗ của Vũ Văn Kết hơn 2 gam ma túy ketamin.
Thưa quý vị, thời gian gần đây tại thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa xuất hiện một số đối tượng.
Đến từ các tỉnh thành phía Bắc tổ chức cho vay tiền góp với lãi suất rất cao.
Một số người dân do tin vào những lời mời gọi của những tờ rơi quảng cáo nên đã vay tiền của các nhóm đối tượng này.
Một số trường hợp do không trả được nợ vì lãi suất quá cao đã bị các đối tượng tổ chức hành hung gây thương tích.
Phản ánh sau tại Khánh Hòa.
Tại các khu dân cư trong thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa.
Không khó để bắt gặp các tờ rơi được dán chi chít như thế này.
Hỗ trợ vay vốn, cho vay tiêu dùng, hỗ trợ tài chính với thủ tục nhanh gọn, đơn giản.
Đây là chiêu thức mà các nhóm đối tượng cho vay nặng lãi dẫn dụ lôi kéo người dân vay tiền.
Thậm chí có những nhóm cho vay nặng lãi còn trả tiền phần trăm cho những người môi giới để lôi kéo người khác đến vay tiền.
Đối tượng mà các nhóm này hướng tới thường là những người dân nghèo, buôn bán nhỏ, cần vốn làm ăn trong một khoảng thời gian ngắn.
Vay mượn tiền của những nhóm đối tượng này rất là đơn giản.
Chỉ cần có sổ hộ khẩu hoặc là chứng minh nhân dân là sẽ nhận được tiền.
Tuy nhiên là khi những người này mà mượn tiền của các nhóm đối tượng đòi nợ này.
Họ không biết rằng lãi suất mà họ gánh gồng rất là cao, cao hơn rất nhiều so với ngân hàng.
Nếu tính riêng về lãi suất thì có thể tính là vài chục hoặc là vài trăm phần trăm trên một tháng hoặc trên một năm.
Khi mà họ trả tiền thì họ trả được vài ngày đầu, nhưng mà qua chỉ cần những vài sau là họ sẽ không thể nào trả nổi.
Ban đầu thì những nhóm đối tượng này dùng lời lẽ ngọt ngào để mà dụ dỗ những con nợ.
Khi người ta mượn tiền rồi, chỉ cần trả chậm một ngày là chúng sẽ sẵn sàng là dùng vũ lực.
Dùng hung khí đe dọa, đánh đập, bắt buộc con nợ phải trả tiền đúng ngày, đúng hẹn.
Đây là nhóm đối tượng đến từ tỉnh Thanh Hóa tổ chức các hoạt động cho vay trả góp ở Nha Trang.
Cuối tháng 3 năm 2020, một người phụ nữ ở phường Phước Hòa vay của nhóm đối tượng này 5 triệu đồng.
Với thỏa thuận trả góp trong 21 ngày, mỗi ngày 300.000 đồng.
Khi đưa tiền, nhóm này trừ các khoản phí 1,1 triệu đồng.
Còn lại người vay chỉ nhận được 3,9 triệu đồng.
Sau 3 ngày, người vay không trả được nợ theo thỏa thuận.
Nhóm đối tượng đã mang hung khí đến nhà hành hung khiến con nợ ngất xỉu.
Đây chỉ là một vụ việc điển hình mà công an thành phố Nha Trang đang thụ lý điều tra.
Đối với những người dân nếu muốn vay nợ, hãy tới những cơ quan tổ chức.
Có giấy tờ, có chính quyền đàng hoàng.
Cơ quan tổ chức sẽ cho họ vay những khoản vay mà nó hợp lý, vừa phải.
Không nên tin vào những tờ rơi, tờ quảng cáo.
Vì hoạt động tín dụng này là không được sự cho phép của pháp luật.
Như vậy nếu mà những người dân mà vay mượn theo những cái hoạt động tờ rơi của những nhóm tín dụng đen này.
Thì hậu quả nó sẽ không kiểm soát nổi.
Qua điều tra các vụ án liên quan đến tín dụng đen cho thấy.
Các nhóm này thường gồm nhiều đối tượng bất hảo.
Để đòi nợ, các đối tượng thường dùng mọi thủ đoạn.
Trong đó có cả việc sử dụng bạo lực đến uy hiếp, thậm chí tấn công con nợ.
Vì vậy người dân cần cẩn trọng, không nghe theo những lời quảng cáo trên các tờ rơi.
Không vay vốn của các tổ chức mập mờ.
Vì không chỉ lãi suất cao mà còn rất nhiều rủi ro và hệ lụy đi kèm.
Khi cần nguồn tài chính, người dân nên đến các tổ chức tín dụng được nhà nước công nhận.
Để được hướng dẫn các thủ tục cho vay.
Sáng nay, Ban Quản lý An toàn Thực phẩm thành phố Đà Nẵng đã chính thức công bố nguyên nhân.
Xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm trên địa bàn năm xã thuộc huyện Hòa Vang.
Trước đó là vào ngày 7 tháng 5, nhiều người dân đã mua và sử dụng thức ăn chay chế biến sẵn.
Tại chợ Túy Loan ở xã Hòa Phong khiến cho 230 người phải nhập viện điều trị.
Sau khi lấy 29 mẫu thực phẩm tại các gia đình và nơi cung cấp nguyên liệu để xét nghiệm.
Xác định nguyên nhân gây ngộ độc thực phẩm là do người dân đã ăn phải các món ăn chay.
Bị nhiễm vi sinh vật vượt mức cho phép.
Đến thời điểm ngày 15 tháng 5 đã có 225 bệnh nhân được xuất viện.
Các trường hợp còn lại đang được tiếp tục theo dõi tại bệnh viện.
Hiện tại, Ban Quản lý An toàn thực phẩm đang tiến hành các bước chuyên môn và nghiệp vụ tiếp theo.
Để xác định các vi phạm và mức độ vi phạm của tổ chức cá nhân có liên quan để xử lý theo quy định.
Tiếp theo là các thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối với hai đối tượng cùng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng Đinh Thị Xuân sinh năm 1962, hộ khẩu thường trú tại 340 Thanh Nhàn.
Phường Quỳnh Lôi, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Hoàng Văn Lâm sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại số 100.
Khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn.
Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Là đối tượng Lý Văn Đồng, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại thôn Cóc Bẻ.
Xã Xuân Tình, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
Hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi
69 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Xin chào và mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi các bản tin tiếp theo.